Nhằm tìm kiếm giải pháp cho cuộc xung đột Hamas-Israel đã kết thúc mà không ra được tuyên bố chung.
Sự khác biệt về quan điểm giữa các phái đoàn Ả Rập và phái đoàn châu Âu đã cản trở quá trình ra tuyên bố chung của hội nghị.
Các nguồn tin cho hay, tuyên bố chung không được đưa ra vì các nhà lãnh đạo châu Âu yêu cầu lên án lực lượng Hamas.
Và công nhận quyền tự vệ của Israel.
Người phát ngôn Tổng thống Ai Cập, ông Ahmed Fahmy nói rằng.
Hội nghị đã đạt được mục tiêu là tăng cường sự hiểu biết giữa các nước tham dự.
Theo đó, đại diện các quốc gia tham dự hội nghị đều có chung quan điểm về nhiều chủ đề khác nhau.
Bao gồm cả nhu cầu cung cấp viện trợ nhân đạo cho Gaza.
Tuy nhiên, hội nghị đã không thống nhất được về mức độ lên án và lời kêu gọi ngừng bắn.
Theo đó, tại hội nghị, các nước Hồi giáo và Ả Rập kêu gọi ngừng bắn ngay lập tức từ phía Israel.
Trong khi đó, các nước phương Tây chủ yếu lên tiếng về mục tiêu hỗ trợ nhân đạo.
Trong khi đó, Trung Đông đang cảnh báo.
Nếu tình trạng xung đột hiện nay vẫn tiếp tục bị đốt nóng.
Nó hoàn toàn có thể bị đẩy lên trở thành một cuộc chiến tranh ủy nhiệm.
Hoặc tạo những phong trào bài Hồi giáo, bài Do Thái giáo lan rộng trên thế giới.
Gây ra tình trạng bất ổn về an ninh.